Năm 2017 còn là một năm đánh dấu sự khởi sắc và tăng trưởng cao của kinh tế Việt Nam.
Tăng trưởng GDP năm 2017 đã đạt 6,81%, cao nhất trong vòng 5 năm qua.
Vâng, và mặc dù năm nay nước ta gặp nhiều khó khăn như ảnh hưởng từ thiên tai, bão lũ.
Nhưng xét về tổng thể, năm 2017 vẫn là một năm mà nền kinh tế vĩ mô ổn định.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tăng, thu nhập của người dân cũng được cải thiện đáng kể.
Sau đây, để giúp quý vị và các bạn có cái nhìn toàn cảnh về một năm đầy sôi động.
Cũng như thăng trầm của nền kinh tế Việt Nam, chúng tôi đã mời đến trường quay.
Tiến sĩ Nguyễn Đức Thành, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách.
Để cùng trò chuyện với biên tập viên Minh Anh.
Xin phần trình bày của biên tập viên Minh Anh.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Thanh Tú.
Chúng tôi cũng xin cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Đức Thành đã dành thời gian những ngày.
Vào cái thời điểm ngày cuối năm này để đến với chương trình của chúng tôi.
Chúng ta sẽ cùng nói về câu chuyện kinh tế.
Khi nói về câu chuyện tăng trưởng GDP của Việt Nam trong năm 2017.
Từ những cái nhìn hoài nghi, nhiều người đã không khỏi bất ngờ.
Khi bức tranh kinh tế nước ta đã có những tín hiệu khởi sắc khá nhanh.
Để rồi cán đích ở mức tăng trưởng cao nhất trong 10 năm trở lại đây.
Chúng ta hãy cùng nhìn lại những kết quả ấn tượng này trong một tổng hợp ngắn sau đây.
Có thể nói năm 2017 là năm đặc biệt khi lần đầu tiên sau nhiều năm.
Chúng ta hoàn thành toàn diện và vượt mức 13 chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Nổi bật là tăng trưởng GDP đạt 6,81%, mức cao nhất trong gần 10 năm qua.
Năng suất lao động đạt 93,2 triệu đồng một lao động, kinh tế vĩ mô ổn định.
Lạm phát được kiểm soát, xuất khẩu tăng mạnh và xuất siêu.
Khu vực công nghiệp phục hồi rõ nét, trở thành động lực quan trọng của tăng trưởng kinh tế.
Hai yếu tố lớn. Yếu tố thứ nhất là bên cung và do cái nỗ lực của tất cả ba khu vực.
Và của nền kinh tế và do cái tổng cầu của thế giới.
Yếu tố thứ hai đó là cái kết quả của nhà nước kiến tạo.
Nó tạo ra cái môi trường.
Đầu tư kinh doanh tạo ra cái niềm tin của người tiêu dùng.
Và tạo ra cái môi trường thông thoáng làm cho cái tăng trưởng phát triển.
Và cái kết quả của nhà nước kiến tạo nó thể hiện qua một số cái chỉ tiêu.
Về năng suất, chất lượng, hiệu quả của nền kinh tế.
Thì phải nói là năm nay đều cao và đều tốt hơn so với các năm trước.
Niềm tin, sự hứng khởi và tinh thần đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp.
Đang lan tỏa sâu rộng trong toàn xã hội.
Số doanh nghiệp thành lập mới năm nay sẽ đạt mức kỷ lục trên 126.000.
Với số vốn đăng ký mới và bổ sung trên 3 triệu tỷ đồng.
Đồng thời có trên 26 doanh nghiệp hoạt động trở lại.
Khu vực doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI.
Có đóng góp ngày càng quan trọng vào phát triển kinh tế xã hội.
Số vốn FDI đăng ký đạt mức kỷ lục trên 35 tỷ đô la, tăng 30.
Số vốn thực hiện đạt 17,5 tỷ đô la, cao nhất trong 10 năm qua.
Môi trường kinh doanh, năng lực cạnh tranh quốc gia của Việt Nam.
Có bước tiến vượt bậc.
Theo báo cáo của Ngân hàng Thế giới WB.
Việt Nam xếp hạng 68 trên 190 nền kinh tế về môi trường kinh doanh.
Tăng 14 bậc so với năm 2016 và tăng 30 bậc so với năm 2012.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF xếp hạng năng lực cạnh tranh Việt Nam.
Tăng 5 bậc trong năm 2017, đứng thứ 55 trên 135 nước.
Và tăng vọt 20 bậc so với 5 năm trước.
Tình hình chính trị xã hội ổn định, công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Được đẩy mạnh và đạt nhiều kết quả tích cực.
Đặc biệt là đã tổ chức thành công năm APEC 2017, vị thế và uy tín của Việt Nam được nâng lên. Vâng, thưa tiến sĩ Nguyễn Đức Thành, tiến sĩ đánh giá như thế nào?

Về mặt chỉ tiêu thì thống kê thì chúng ta thấy là.
Ngành sản xuất chế biến chế tạo cũng là ngành đang có cái sự khởi sắc.
Nếu mà đúng con số như vậy là 14% tăng trưởng.
Tức là đang trở lại cái thời kỳ trước của khủng hoảng kinh tế thế giới năm 2008.
Đấy là một con số rất ấn tượng.
Chúng ta cũng thấy rằng bên cạnh các cái chỉ tiêu về tăng trưởng kinh tế thì.
Giới quan sát thường lưu ý tới cái bài toán xử lý hài hòa.
Mối quan hệ giữa tăng trưởng trong ngắn hạn.
Cũng như là tái cấu trúc thể chế.
Vậy theo đánh giá của tiến sĩ.
Thì yếu tố này đã được thể hiện như thế nào trong năm vừa qua?
Chúng ta đang cố gắng cân đối giữa tăng trưởng, vừa có tăng trưởng ngắn hạn.
Để đạt những cái chỉ tiêu ngắn hạn đề ra.
Nhưng đồng thời cũng có những tái cơ cấu đi để cho cái sự hài hòa phát triển là như vậy.
Thế nhưng mà để có được một cái này.
Nó bền vững, tức là tạo ra một sự tăng trưởng bền vững.
Trong tương lai khi mà GDP trên đầu người Việt Nam ngày càng tăng.
Thì đạt được một sự tăng trưởng cao nó càng trở nên khó khăn hơn.
Đấy là chuyện rất là bình thường.
Quy luật kinh tế là như vậy.
Thì chúng ta đúng là phải có một cái tập trung.
Nỗ lực một cách rất thực chất vào cái cải cách trong nội bộ nền kinh tế của chúng ta.
Từ khu vực doanh nghiệp nhà nước.
Hay là từ những cái hệ thống hành chính.
Hệ thống quản lý của nhà nước đối với khu vực doanh nghiệp.
Với kinh tế thị trường.
thì đấy là những cái điều chúng tôi đang làm
Và chính phủ cả năm vừa qua thì đã làm được rất nhiều việc.
Và tôi nghĩ là có nhiều chông gai nhưng vẫn tiếp tục là tiến lên.
Và đồng thời cùng với cái đó là chúng ta cũng thấy là.
Thủ tướng Chính phủ phát động phong trào khởi nghiệp.
Thì làm cho giới trẻ cũng rất là say sưa.
Và cũng đã tạo ra được những cái làn sóng nhất định.
Trong cái việc mà tạo ra một cái sự độc lập.
Và một cái tinh thần khởi nghiệp.
Trong giới trẻ nói chung và giới doanh nhân Việt Nam.
Sự tăng trưởng đã được ghi nhận như là một cái xu hướng đi lên.
Rất là bền vững.
Và thưa quý vị, mặc dù là còn nhiều khó khăn.
Nhưng về tổng thể thì Việt Nam vẫn đang có một nền kinh tế vĩ mô.
Ổn định và được kiểm soát tốt.
Điều đó giúp mang lại một thứ còn quan trọng không kém.
Đó chính là niềm tin của người dân, doanh nghiệp.
Và nhà đầu tư vào sức khỏe của nền kinh tế.
Chị Lê Ngọc Ánh, chủ một shop mỹ phẩm tại Hà Nội.
Và chồng, một viên chức ngành giao thông vận tải.
Đều sinh ra ở Tuyên Quang.
Sau một thời gian học tập, làm việc và kết hôn tại Hà Nội.
Với thu nhập khá ổn định.
Hai vợ chồng quyết định phải mua một căn hộ.
Tôi thấy là những năm gần đây thì nhà nước mình.
Có những cái chính sách rất là tốt.
Để hỗ trợ những gia đình.
Vợ chồng mới cưới.
Những gia đình có thu nhập thấp.
Để mình có thể hưởng những cái lãi suất rất là thấp.
Để sở hữu một căn nhà cho mình.
Ví dụ như gia đình tôi là cũng được hưởng.
Cái gói dành cho gia đình thu nhập thấp.
Thời điểm đó.
Xu thế mua nhà trả góp là một xu thế.
Trên thế giới nhiều nước đã thực hiện rồi.
Và khi về với Việt Nam thì nó rất hợp.
Với những người ở nơi khác đến thủ đô.
Hoặc là những đôi vợ chồng trẻ.
Có thu nhập một mức vừa phải.
Trước đây thì như chúng tôi là chưa.

Chưa bao giờ nghĩ là mình sẽ mua được một căn hộ.
Góp đủ tiền để mua một căn hộ.
Thì bây giờ chúng tôi đã có đủ khả năng.
Thị trường bất động sản năm 2017.
Là một trong những điểm sáng.
Tạo nên khối lượng việc làm lớn.
Tăng thu nhập người dân.
Thu hút nguồn đầu tư lớn.
Đặc biệt, nguồn vốn FDI.
Chỉ tính riêng 6 tháng đầu năm 2017.
Ngành bất động sản đã đóng góp 0,21.
Vào sự tăng trưởng của toàn nền kinh tế.
Sự linh hoạt của thị trường bất động sản.
Đã giúp cho nhiều người dân.
như gia đình
Như gia đình chị Lê Ngọc Ánh.
Có khả năng sở hữu căn hộ mà họ mơ ước.
Trong vòng 2-3 năm gần đây.
thị trường bất động sản việt nam
Đang chứng kiến một cái giai đoạn phục hồi.
Mới, khá vững chắc và cân bằng.
Cũng như là đi theo.
Cái nguyên tắc thị trường nhiều hơn.
Đây có thể nói là những điểm nhấn tích cực nhất.
Mặc dầu cái gói hỗ trợ tín dụng ưu đãi.
Không còn nữa.
Nhưng mà thị trường cơ bản phát triển theo đúng hướng.
Và đặc biệt là cái phân khúc nhà ở xã hội.
Vẫn tiếp tục giữ được cái ngọn lửa của mình.
Cũng chứng kiến tổng mức bán lẻ hàng hóa.
Và dịch vụ tiêu dùng tăng.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI bình quân.
Năm 2017 tăng ba năm.
So với bình quân.
Bình quân mỗi tháng tăng 0,24.
Sự xuất hiện của nhiều doanh nghiệp.
Tiêu dùng nước ngoài, sự phát triển.
Của một số ngành dịch vụ đã đóng góp.
Lớn vào sự tăng trưởng kinh tế chung.
Chúng tôi đánh giá là trong thời gian.
Vừa qua, Chính phủ và Hội đồng.
Tiền lương quốc gia đã có nhiều cái cải thiện.
Để nâng cao, đặc biệt là chúng ta đã.
Tăng lương của các cán bộ nhân dân.
Để làm sao đảm bảo những người nghèo.
Những người mà thu nhập.
Ở mức vừa phải, đủ để mức sống để tiếp cận.
So với các khối mà chúng ta đang cam kết.
Có thể nói là năm.
Là một cái năm mà Việt Nam hội tụ đỉnh cao.
Những cái thành tựu kinh tế xã hội.
Đối nội và đối ngoại. Về mặt xã hội.
Mặc dù chúng ta đối diện với 16 cơn bão lớn.
Và rất nhiều những cái khó khăn.
Tuy nhiên là theo thống kê nhà nước.
Thì cái tỷ lệ số hộ nghèo.
Và người nghèo đó.
Là giảm tới hơn 33% so với năm ngoái.
Tính đến thời điểm này.
Các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Mà chính phủ đề ra đầu năm.
Được cơ bản hoàn thành. Đây là động lực lớn.
Để chính phủ hy vọng.
Có thể xây dựng những bước tiến cao hơn.
Trong chỉ tiêu phát triển kinh tế năm 2018.
thưa tiến sĩ nguyễn đức thành
năm hai nghìn mười bảy chúng ta cũng ghi nhận
Rất nhiều những sự nỗ lực hội nhập sâu rộng.
Của Việt Nam và thế giới với hàng loạt.
Các hiệp định thương mại tự do đã được ký kết.
Điều đó cũng sẽ được tiếp tục thể hiện như thế nào?
Phản ánh như thế nào vào?
Cái động lực cho cái bức tranh tăng trưởng.
Của Việt Nam trong năm tới thưa anh?
chúng ta cũng biết rằng năm hai nghìn mười bảy
Cái tăng trưởng xuất khẩu của Việt Nam vào Trung Quốc.
Là tăng vọt. Bởi vì là Trung Quốc hiện nay.
Cũng đã thay đổi rất nhiều, thị trường thay đổi.
Sức mua thay đổi và chúng ta.
Phải cố gắng là tận dụng cái lợi thế đó.
Thì như vậy bên cạnh các bạn hàng lớn nhất của chúng ta.
Như là Mỹ và EU. Chúng tôi cho rằng.
Bản thân Trung Quốc là một thị trường tiềm năng.
Nhưng mà làm như thế nào thì đấy là cái thách thức.
Đối với doanh nghiệp và đối kể cả với cả chính phủ.
Của Việt Nam chúng ta. Nhưng rõ ràng là.
Triển vọng là rất nhiều.
Thì đấy là những cái ví dụ để cho thấy rằng là.
Năm 2018 của chúng ta, tôi cho rằng.
Là tiếp tục thừa hưởng những cái thành quả.
Của cái tiến trình hội nhập của Việt Nam.
Và chúng ta sẽ doanh nghiệp.
Cũng như là người dân sẽ được lợi thêm.
Từ cái tiến trình đó.
Thì đấy là một cái điều đáng.
Rất là cơ hội rất là đang mở ra.
Và một cái nữa chúng ta.
Thấy con số của năm 2017.
Là chúng ta lâu rồi.
Chúng ta mới có sự xuất siêu trong cái tổng.
Kim ngạch chúng ta là vượt là.
Hai lần GDP, tức là.
Đâu đó là nhập khẩu, xuất khẩu khoảng độ bằng GDP.
Cộng lại thì bằng hai lần, tức là độ mở.
Là 200% nếu mà tính theo công thức là như vậy.
Thế nhưng mà chúng ta lại có cái xuất siêu.
Đấy, như con số liệu gần đây.
Chúng ta khoảng độ 2,7 tỷ đô la Mỹ chẳng hạn.
Thì đấy là một cái điều mà đáng mừng.
Một tín hiệu khác.
Mà chúng tôi cũng đánh giá cao, tức là.
Cái cam kết vốn đầu tư.
Vốn đầu tư nước ngoài cam kết.
Vào Việt Nam FDI là 35.
Tỷ. Nó tùy theo cái thống kê khác nhau.
nhưng mà chúng ta có thể cân đối lại thì nó khoảng độ ba mươi năm tỷ đồng mỹ
Tức là nó cao nhất từ kể từ.
Khi chúng ta gia nhập vào WTO.
WTO là cái năm 2008 chúng ta có.
Một cái sự tăng vọt là đến 64 tỷ.
nhưng không bao giờ thực hiện được bởi vì sau đó là khu hoảng thế giới xảy ra
Thế bây giờ chúng ta có là.
Tỷ. Thì đấy là một con số rất là cao.
Đây là con số cam kết, không phải số thực hiện.
Thực hiện thì nó không được như thế, nhưng mà nó cũng.
rất là cao cảm nhất từ trước đến nay là khoảng độ mười sáu tỷ
Đô la Mỹ. Thì đấy là những tín hiệu mà chúng ta.
Không thể phủ nhận rằng các nhà đầu tư.
Trong và ngoài nước đều nhìn.
Thấy là có những cái sự tiến triển.
Của Việt Nam và vì thế mà cái kỳ vọng của họ tăng lên.
Thì bản thân tôi.
Thấy đấy là một con số rất là thuyết phục để chúng ta.
Thấy rằng là đã có một cái gì đấy đang có.
Một gì đấy dịch chuyển. Vâng, đó.
Chính là những kỳ vọng chúng ta hy vọng.
Rằng đà tăng trưởng với những động lực.
Như tiến sĩ Nguyễn Đức Thành vừa phân tích.
Sẽ tiếp tục được duy trì trong năm tới đây.
Cùng với đó là nhà hoạch định chính sách.
Và các doanh nghiệp cũng vẫn cần tính trước.
Những tác động trái chiều của kinh tế, chính trị toàn cầu.
Để giữ vững đà tăng trưởng bền vững cho mình.
Chúng tôi cũng xin được chúc.
Tiến sĩ Nguyễn Đức Thành.
Tiếp tục có sức khỏe và thành công trong.
Các năm tiếp theo. Xin được cảm ơn tiến sĩ đã dành thời gian.
Đến với chương trình của chúng tôi. Chúng tôi cũng.
Xin được chúc mọi người dân.
Doanh nghiệp đều tiếp tục có được.
Sự hưởng lợi từ tăng trưởng.
Của Việt Nam trong năm 2000.